Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn đã kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh Hà Tĩnh.
Tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá công tác phòng chống tham nhũng ở Hà Tĩnh có nhiều cố gắng.
Theo đúng chủ trương của Đảng đã quán triệt các chỉ thị, văn bản, đưa ra các chương trình phục vụ cho công tác phòng chống tham nhũng.
Hà Tĩnh có một số giải pháp thực hiện có hiệu quả khá tích cực như cải cách hành chính, áp dụng công nghệ thông tin, thực hiện nghiêm về công tác cán bộ.
Theo đồng chí Võ Văn Thưởng, Hà Tĩnh cần tiếp tục quán triệt sâu rộng các chỉ thị, văn bản lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương.
Tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo trong các cơ quan chức năng có vai trò kiểm tra, thanh tra, điều tra, thi hành án.
Với mục đích chung là đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Trong 9 tháng đầu năm, tỉnh Hà Tĩnh đã đẩy mạnh công tác giám sát, kiểm tra và xử lý một số tổ chức cá nhân có sai phạm về kinh tế.